Bộ Y tế đang dự thảo quyết định về tổ chức và hoạt động của Quỹ Bảo vệ Môi trường Việt Nam.
Trong đó, Bộ đề xuất tăng vốn điều lệ của quỹ này.
Cụ thể, Bộ Y tế đề xuất nâng mức vốn điều lệ của quỹ từ 1.000 tỷ đồng lên 3.000 tỷ đồng.
Đến năm 2025 được cấp đủ 3 tỷ đồng.
Vốn điều lệ của quỹ được hình thành từ các nguồn ngân sách nhà nước cấp và quỹ đầu tư phát triển.
Theo dự thảo, Quỹ bảo vệ môi trường Việt Nam là quỹ bảo vệ môi trường quốc gia.
Là quỹ tài chính nhà nước ngoài ngân sách, hoạt động không vì mục tiêu lợi nhuận do Thủ tướng Chính phủ thành lập.
Quỹ bảo vệ môi trường Việt Nam có chức năng cho vay vốn với lãi suất ưu đãi.
Tài trợ, hỗ trợ lãi suất sau đầu tư cho các chương trình, dự án, các hoạt động nhiệm vụ bảo vệ môi trường.
Ứng phó với biến đổi khí hậu không nằm trong kế hoạch ngân sách nhà nước trên phạm vi toàn quốc.
Và bảo đảm an ninh tài nguyên nước vùng đồng bằng sông Cửu Long.